Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức lấy ý kiến góp ý của cán bộ, công nhân viên chức và người lao động vào dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu kiến nghị các văn kiện đại hội cần quán triệt và thể hiện đậm nét hơn tư tưởng Hồ Chí Minh về giai cấp công nhân, công đoàn và tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 9.
Dựng giai cấp công nhân trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Cùng với đó, tập trung thực hiện rà soát, bổ sung quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trẻ xuất thân từ công nhân.
Tạo điều kiện cán bộ trẻ, cán bộ nữ phát huy năng lực, sở trường, khẳng định uy tín trong đảng bộ, chi bộ nhằm kịp thời cung cấp nguồn cán bộ dồi dào, vừa hồng vừa chuyên cho đảng.